Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân. Trong chuyên mục hôm nay, sau mục hỏi đáp trả lời đơn thư bạn xem truyền hình là mục theo dấu thư bạn xem truyền hình với phần tiếp theo của loạt phóng sự Nguồn nước nghi bị ô nhiễm.

Về vấn đề này thì Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trả lời như sau.
Tại tiết D khoản 1 điều 29 thông tư số 05 năm 2013 quy định, trường hợp sinh con dị dạng, dị tật mà không mắc bệnh theo danh mục bệnh tật do Bộ Y tế quy định.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội giới thiệu con dị dạng dị tật ra Hội đồng Giám định Y khoa cấp tỉnh.
Trường hợp hội đồng giám định y khoa kết luận người con đó bị dị dạng, dị tật do ảnh hưởng của chất độc hóa học và tỷ lệ suy giảm khả năng lao động từ 61% trở lên.
Thì giải quyết chế độ cho bố hoặc mẹ và con theo quy định.
Trường hợp hội đồng kết luận con bị dị dạng, dị tật do ảnh hưởng của chất độc hóa học nhưng tỷ lệ suy giảm khả năng lao động dưới 61%.
Hoặc không kết luận tỷ lệ thì chỉ giải quyết cho bố hoặc cho mẹ.
Trường hợp hội đồng kết luận con không bị dị dạng, dị tật thì chưa có cơ sở để thực hiện chế độ đối với bố hoặc mẹ và con.